Nơi mà tôi đang đứng đây là một trong những nét văn hóa đặc sắc của Tết Sài Gòn.
Là một trong những hoạt động tiêu biểu cho đời sống tinh thần của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi độ Tết đến xuân về trong suốt 15 năm qua.
Ngay từ hôm khai mạc 28 tháng Chạp vừa qua, thì nơi đây đã đón tiếp hàng vạn lượt khách tham quan. Bây giờ mới được gãi.
Không chỉ là một địa chỉ du xuân đầy ấn tượng, mà đường hoa Nguyễn Huệ còn là một trong những công trình.
Mang tính biểu tượng và thể hiện sự vươn lên mạnh mẽ của thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng chính vì lẽ đó mà chủ đề nổi bật của đường hoa Nguyễn Huệ Tết Kỷ Hợi 2019 năm nay.
Chính là thành phố Hồ Chí Minh vững bước vươn xa.
Gác lại những tất bật lo toan trong cả năm, nhiều người dân ở khắp các quận huyện.
Đã đổ về đường hoa Nguyễn Huệ để chụp ảnh dạo phố.
Ai ai cũng diện cho mình những bộ trang phục đẹp và lộng lẫy nhất.
Để tham quan đường hoa với tinh thần phấn khởi và tự hào.
Bên cạnh muôn sắc hoa, những mô hình tiểu cảnh đậm nét sinh hoạt của vùng đất Sài Gòn Nam Bộ.
Còn hiện lên một thành phố Hồ Chí Minh hiện đại đang xây dựng đô thị thông minh qua những thiết kế độc đáo.
Mình cảm nhận là năm nay là một năm rất là sung túc mà vườn hoa trang trí rất là độc đáo.
Năm con heo là một cái năm mọi người cảm thấy là ấm no và hạnh phúc hơn.
Thiết kế bắt mắt với cổng vào là đại gia đình nhà Hợi, gồm 9 thành viên cùng nhau đi chơi.
Sắm Tết ở chợ Bến Thành.
Vừa mang nét đặc trưng của vùng đất Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, vừa toát lên sự sung túc cho năm mới.
Bên cạnh đó, những chú heo với đủ sắc thái, cảm xúc thể hiện sự đủ đầy, vui vẻ, yêu đời và hóm hình.
Thu hút khách tham quan, đặc biệt là 6 chú heo đất nghĩa tình kêu gọi Tết làm điều hay.
Chung tay đóng góp cho học sinh nghèo thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay đường hoa Nguyễn Huệ trang trí rất là đẹp, tuyệt vời.
Năm ngoái đã đẹp rồi, năm nay còn đẹp hơn.
Đó là niềm vui của mỗi người dân.
Riêng tôi và toàn thể người dân cả nước nói chung, không chỉ riêng người dân thành phố này.
Tôi thấy đây là một điều may mắn đối với tất cả mọi người.
Năm nay là năm thứ 16, đường hoa Tết được thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trên đường Nguyễn Huệ.
Đường hoa Tết mở cửa đón khách du xuân từ tối 28 Tết đến 22 giờ mùng 4 Tết Kỷ Hợi.
Kính thưa quý khán giả của truyền hình Nhân dân thân mến.
Lời chúc về một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý và đầy sức khỏe.
Không chỉ là lời chúc của riêng một du khách nào đó.
Mà đó là lời chúc của tất cả chúng ta gửi đến toàn thể mọi người trên đất nước Việt Nam này.
Và thưa quý vị, nhân dịp này thì chúng ta cùng mong cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm mới Tết Kỷ Hợi 2019 này sẽ ngày càng phát triển vượt bậc.
Vươn lên đầy mạnh mẽ với những thành công mới.